Tại Đà Nẵng, Ban Thường vụ Thành ủy đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng nhiệm kỳ Đại hội 12. Tham dự và chủ trì hội nghị có đồng chí Trương Quang Nghĩa, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng, cùng các đồng chí ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ thành phố, trưởng các cơ quan Đảng thuộc Thành ủy.
Tại hội nghị lần này, Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng đã đề ra 9 phương hướng nhiệm vụ nhằm nâng cao hiệu quả của công tác xây dựng Đảng nhiệm kỳ 2020-2025, trong đó nhấn mạnh đến phát triển hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, đồng thời quán triệt quan điểm phát triển kinh tế làm trung tâm, xây dựng Đảng là then chốt, văn hóa là nền tảng, thực hiện tốt nhiệm vụ an ninh quốc phòng.